Kính chào quý vị khán giả, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan và 85 đồng phạm.
Về những sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Phiên tòa tiếp tục đến phần xét hỏi của luật sư bào chữa đối với các bị cáo.
Trước đó, trong chiều ngày hôm qua, xoay quanh việc đối chứng với lời khai của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đại diện Viện Kiểm sát liên tục cho gọi các bị cáo trong nhóm giúp sức cho Trương Mỹ Lan rút ruột SCB để xét hỏi.
Đa số các bị cáo này đều xác định bị cáo Lan là người chỉ đạo điều hành ngân hàng SCB.
Đồng thời, các bị cáo trong nhóm giúp sức cho Trương Mỹ Lan cũng xác nhận việc bổ nhiệm các nhân sự cao cấp vào ngân hàng SCB.
Giống như cáo trạng đã nêu.
Thông tin về diễn biến phiên tòa sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Trong khi đó, phiên tòa phúc thẩm xem xét kháng cáo của một.
Số bị cáo trong vụ án liên quan đến Nguyễn Phương Hằng tại Tòa án Nhân dân cấp cao ở tp hcm.
Đã bị tạm hoãn vì vắng nhiều bị cáo.
Phiên tòa sẽ được mở lại vào ngày 4 và ngày 5 tháng 4.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm xem xét kháng cáo của một số bị cáo.
Trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Liên quan đến Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm. Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát cùng một số luật sư có mặt.
Đề nghị tạm hoãn do vắng mặt nhiều bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trước đó vào tháng 9 năm ngoái, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Phương Hằng 3 năm tù.
Đặng Anh Quân 2 năm 6 tháng tù, ba đồng phạm Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân cùng 1 năm 6 tháng tù.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên án phạt bị cáo Đỗ Minh Hiền.
Trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, 6 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ năm 2013, Đỗ Minh Hiền đã tán phát nhiều tài liệu có nội dung chống đối chế độ, công kích.
Nhằm vào lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các quy định của hiến pháp.
Toàn bộ các tài liệu được Hiền gửi đến thư điện tử của các cá nhân tổ chức trên Internet.
Tính đến lúc bị bắt, bị cáo đã tán phát thông qua thư điện tử tổng cộng 72 bài viết tới hơn 10.000 lượt địa chỉ thư điện tử.
Kết luận giám định của Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội xác định bị cáo đã tự làm tán phát 11 tài liệu.
Chứa đựng nội dung tuyên truyền luận điệu chiến tranh tâm lý, phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức và nhân phẩm cá nhân, xúc phạm lãnh tụ cá nhân.
Với đặc điểm luôn luôn có hệ thống bảo vệ 24 trên 24 giờ và các căn hộ độc lập kín đáo.
Các khu trung cư đã trở thành địa điểm để các đối tượng dễ dàng che giấu hành vi phạm tội.
Liên tiếp trong thời gian vừa qua, nhiều đối tượng đã lợi dụng các căn hộ trong các khu trung cư để làm nơi hoạt động tội phạm.
Thực trạng này đặt ra yêu cầu về công tác đấu tranh ngăn chặn, phòng ngừa, đặc biệt là phát huy vai trò của ban quản lý.
Ban quản trị trung cư và cả của những người dân có căn hộ cho thuê hay đang sinh sống tại trung cư.
Một ổ nhóm đối tượng chuyên hoạt động lừa đảo trên không gian mạng đã bị cơ quan công an quận Hà Đông, Hà Nội bóc gỡ.
Thủ đoạn của các đối tượng này đó là sử dụng các căn hộ trung cư làm nơi hoạt động và thường xuyên thay đổi địa chỉ.
Mỗi căn hộ chỉ thuê khoảng vài tháng.
Còn đây là những nhóm đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng ma túy tại các căn hộ trung cư trên địa bàn Hà Nội.
Đã bị cơ quan công an liên tiếp phát hiện bắt giữ trong thời gian qua.
Ngoài ra, tội phạm cờ bạc công nghệ cao, tội phạm mại dâm cũng lợi dụng các căn hộ chung cư làm tụ điểm để hoạt động. Các đối tượng thì không chỉ là thuê để sử dụng mà có những cái đối.

Trên thực tế, các đối tượng dễ dàng thuê các căn hộ trung cư được đăng quảng cáo trên mạng xã hội.
Mọi giao dịch và thỏa thuận đều thực hiện qua mạng, do đó cả bên mua và cho thuê đều không biết nhau.
Trong khi đó, người dân có nhà cho thuê cũng không quan tâm và khó giám sát được mục đích của khách thuê.
Nhà mà chỉ đạt thỏa thuận về giá cả và thời gian.
Có những căn hộ cho thuê qua nhiều tầng trung gian, do đó công tác quản lý càng khó khăn phức tạp.
Theo tôi thì tất cả những gia đình mà có những cái hộ chăn cư chung cư ở đây chưa sử dụng.
Thì nên là khi cho thuê thì phải có những cái hợp đồng cam kết làm sao để không cho tội phạm lọt vào trong khu chung cư của mình.
Đấy là cái điều mà chúng ta cần lưu ý.
Đội ngũ bảo vệ thì cũng thường xuyên phải đi kiểm tra.
Xem là cư dân thuê phòng họ làm gì thì đấy thì sẽ tránh được những cái tệ nạn xảy ra trong chung cư.
Trước thực trạng tội phạm đang lợi dụng hoạt động tại các khu trung cư.
Ban quản lý khu trung cư này đã chủ động nhiều giải pháp.
Trong đó thường xuyên tổ chức tuyên truyền trên hệ thống loa của trung cư hay qua nhóm cư dân trên Zalo về phương thức, thủ đoạn tội phạm.
Đội ngũ bảo vệ trung cư luôn duy trì sự phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an cơ sở.
Để kịp thời cung cấp thông tin và nắm tình hình địa bàn.
Quản lý chặt chẽ nhân hộ khẩu.
Chúng tôi cũng đã có những cái phương án là gì?
Thứ nhất, đối với cả những cái chủ hộ mà cho thuê, chúng tôi sẽ kiểm soát những cái hợp đồng.
Tức là những cái người mà đến đây ở là phải cung cấp được cái hợp đồng thuê nhà.
Cái thứ hai, ngoài cái ban quản lý của nhà của chúng tôi còn có hệ thống các cơ quan chức năng.
Ví dụ như là đồng chí cảnh sát khu vực, rồi là tổ dân phố, rồi là mặt trận tổ quốc.
Chúng tôi sẽ phải phối hợp với các bên để kiểm soát từ đấy là về.
Con người. Còn ngoài ra những cái phương tiện để mà chúng tôi kiểm soát thêm nữa là gồm có các hệ thống camera hình ảnh.
Chúng tôi quan sát về hệ thống an ninh từ vòng ngoài, vòng trong của tòa nhà.
Tội phạm mà sử dụng trung cư làm nơi hoạt động thì thường nó mang cái tính chất là rất là chuyên nghiệp.
Và họ mang tính chất là tinh vi thủ đoạn hoặc sử dụng các công nghệ cao.
Nếu để cái tình trạng mà các cái tội phạm ở chung cư tiếp tục diễn ra thì tôi nghĩ rằng.
Cái trật tự xã hội cũng sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều.
Cũng cần phải đưa ra những cái biện pháp tăng cường cái công tác phát hiện tội phạm.
Và thông qua hoạt động tố giác của người dân, đặc biệt là những người sinh sống chung cư.
Và nâng cao cái tinh thần cảnh giác của người cư dân trong chung cư để đảm bảo cái an ninh trật tự được tốt hơn.
Hiện nay đã có hiện tượng các đối tượng thuê dài hạn các căn hộ trung cư ở những địa bàn khác nhau.
Sau đó cải tạo thành các tụ điểm phục vụ các đối tượng bay lắc sử dụng ma túy.
Do vậy, để phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm lợi dụng trung cư làm địa điểm ẩn náu.
Thực hiện hành vi phạm tội, rất cần phát huy vai trò trách nhiệm của các ban quản trị và của mỗi người dân.
Mỗi khu trung cư chú trọng xây dựng nếp sống văn minh và duy trì nét văn hóa tình làng nghĩa xóm.
Đây chính là cách đẩy lùi tội phạm hoạt động tại môi trường này.
Đe dọa đòi tiền bồi dưỡng, nếu như không được sẽ tố cáo việc giải quyết không đúng quy trình của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đối tượng Phạm Thành Dương vừa bị công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng khởi tố bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Phạm Thành Dương thường xuyên tham gia các hội nhóm trên mạng xã hội để đăng tải các bài viết, hình ảnh.
Hướng dẫn các thành viên trong nhóm đối phó với lực lượng cảnh sát giao thông.
Ngoài ra, Dương thường xuyên có mặt tại các địa điểm làm nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông để ghi hình.
Gây khó khăn cho các lực lượng làm nhiệm vụ.
Nghiêm trọng hơn, đối tượng còn có hành vi đe dọa cán bộ cảnh sát giao thông.
Đòi tiền bồi dưỡng, nếu không sẽ tố cáo việc giải quyết không đúng quy trình của lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Cà Mau vừa phối hợp cùng Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Cà Mau.
Mời một cá nhân có liên quan đến hành vi thu thập, xử lý và sử dụng thông tin của tổ chức sai mục đích theo quy định của pháp luật.
Do bị các chủ nợ gọi điện đòi tiền, người này đã chuyển cuộc gọi từ số điện thoại của mình.
Tới số điện thoại của đồng chí trưởng phòng cảnh sát hình sự để hù dọa các chủ nợ.
Tại buổi làm việc, cá nhân này thừa nhận hành vi vi phạm của mình và cam kết không tái phạm.
Cơ quan chức năng xử phạt cá nhân này số tiền 5 triệu đồng về hành vi thu thập, xử lý.
Và sử dụng thông tin của tổ chức sai mục đích theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tội phạm trộm cắp tài sản vẫn chiếm tỷ lệ cao trong các loại tội phạm.
Điểm chung trong các vụ án này đó là hầu hết đều xuất phát từ sự chủ quan thiếu cảnh giác của người dân.
Các đối tượng thường thăm dò, nắm quy luật hoạt động đi lại của người dân và chủ yếu là ra tay vào ban đêm.
Khi mà mọi người đã ngủ say hoặc là vào ban ngày khi nhà không có người trông coi.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Gia Lai.
Vào ngày 23 tháng 2, nhóm đối tượng trên lợi dụng sơ hở trong việc cất giữ xe máy của một người dân.
Tại thôn Bi Rông, xã Pờ Tó, huyện Iapa.
Ba đối tượng Rơ Ma Tiên, Rơ Ma Thừa và Cơ So Trung đã ra tay lấy trộm chót lọt.
Tích cực vào cuộc xác minh điều tra, công an huyện Iapa đã làm rõ thủ phạm, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng để mở rộng điều tra vụ án.
Qua đấu tranh bước đầu, công an huyện Iapa xác định nhóm đối tượng này thực hiện 5 vụ trộm xe máy.
Tại địa bàn các huyện Iapa, Chư Prong, Mang Giang.
Tài sản chúng lấy được mang đi bán, cầm cố, chia nhau tiêu xài.
Phát hiện một chiếc xe.
Sirius màu đỏ chung với Tiên lấy xe Sirius màu đỏ kia.
Em với Trung đi cắm, cắm được 700.000 rồi lấy tiền đó rồi nhậu.
Rơ Ma Tiên, Rơ Ma Thừa và Cư So Trung đều là những thanh niên lười lao động, thích tụ tập chơi bời.
Thủ đoạn của các đối tượng này là lợi dụng việc người dân để xe trước sân nhà hoặc nương rẫy.
Vắng người nhưng không khóa kỹ càng, thậm chí cắm cả chìa khóa trên xe.
Hiện cơ quan công an đã tịch thu 5 chiếc xe là tang vật của vụ án để trả lại cho các bị hại.
Rà soát hơn 100 đối tượng của hai huyện giáp ranh này.
Trước những chứng cứ thu thập được và các lập luận sắc bén của các điều tra viên.
Thì sau hơn 5 giờ đấu tranh thì các đối tượng đã cúi đầu nhận tội.
Việc người dân lơ là không cất giữ tốt tài sản của mình đã vô tình tạo điều kiện thuận lợi để kẻ gian.
Có cơ hội thực hiện hành vi phạm tội, đặc biệt tại các vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Khi bà con lên nương dãy dựng xe máy cách xa nơi lao động, không có người trông coi.
Ban đêm dựng xe dưới sân nhà hoặc ngoài sân rất dễ bị mất trộm.
Vì vậy mọi người cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác trong việc cất giữ.
Bảo quản trông coi tài sản để kẻ gian không có cơ hội gây án.
Liên quan đến vụ tham ô tài sản và trộm cắp tài sản tại các bưu cục của công ty cổ phần dịch vụ.
Giao hàng nhanh chi nhánh An Giang trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Sáng nay, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố.
Đối với Nguyễn Quốc Khánh, Bùi Đăng Khoa, Đoàn Phước Toàn về hành vi tham ô tài sản.
Khởi tố bị can Nguyễn Hữu Lộc về hành vi tham ô tài sản và trộm cắp tài sản.
Cả bốn bị can này đều là nhân viên tại các bưu cục của công ty cổ phần dịch vụ.
Giao hàng nhanh chi nhánh An Giang trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Từ tháng 4 đến tháng 8 năm ngoái, sau khi nhận các đơn giao hàng.
Mang đi giao và nhận tiền thành công từ khách hàng.
Bốn người này không về giao nộp tiền lại cho công ty mà dùng những thủ đoạn gian dối.
Để chiếm đoạt lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Trong đó, Toàn chiếm đoạt trên 16 triệu đồng, Khánh chiếm đoạt gần 32 triệu đồng.
Khoa chiếm đoạt trên 55,3 triệu đồng, Lộc chiếm đoạt gần 37 triệu đồng.
Và hàng hóa 84 đơn hàng lộc giao thất bại trị giá trên 27,7 triệu đồng.
Ngoài ra, Lộc còn trộm 3 đơn hàng có giá trị cao của công ty đem ra khỏi bưu cục.
Và trở đi giao cho khách lấy số tiền trên 10 triệu đồng.
Có thể nói là để có tiền tiêu xài thì các đối tượng sẵn sàng sử dụng nhiều thủ đoạn.
Để chiếm đoạt tài sản, thậm chí là xâm phạm cả khu vực mồ mả để ra tay trộm cắp.
Những ngày gần đây, người dân ở phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi vô cùng bức xúc.
Khi trên địa bàn đã xảy ra hàng loạt vụ đập phá, tháo rỡ, trộm cửa nhôm kính.
Bảo vệ bàn thờ của các ngôi mộ trong khu nghĩa trang.
Lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc làm rõ các đối tượng gây án.
Mới đây, ngày 10 tháng 3, Công an phường Trương Quang Trọng nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc tại khu nghĩa địa Vườn Đào thuộc tổ dân phố Quyết Thắng, phường Trương Quang Trọng.
Thành phố Quảng Ngãi có nhiều ngôi mộ bị kẻ gian đập phá, tháo rỡ cửa nhôm kính.
Bảo vệ bàn thờ của mộ để lấy nhôm.
Tại hiện trường, cửa kính bảo vệ bàn thờ bị đập bể nát, nhôm được tháo lấy đi.
Sáng một số người dân là đến nhà là khác là vâng ấy là kêu thôi bây giờ tinh thần là mùa mã là nói chung là chống linh thiêng, nhưng mà thấy bức xúc quá. Phát động quần chúng nhân dân là tố giác tội phạm thì cũng được quần chúng nhân dân là cung cấp một số cái tin có giá trị về đặc điểm có cái đối tượng, cùng với lại là kết hợp với camera an ninh thì nổi lên là có hai đối tượng đặc điểm nghi vấn về trộm cắp tài sản. Trước vụ việc trên, Công an phường Trương Quang Trọng đã khẩn trương điều tra.
Khoanh vùng, truy xét các đối tượng nghi vấn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường xác minh, làm rõ bốn đối tượng.
Gồm Nguyễn Trung Hiếu, 21 tuổi, Trương Quang Viên, 15 tuổi.
Huỳnh Ngọc Nhân, 22 tuổi, Nguyễn Hiếu Kiên, 15 tuổi.
Đều ở xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi.
Tham gia thực hiện hành vi tháo rỡ trộm khung nhôm trên các ngôi mộ.
Tăng vật thu giữ gồm 23 cửa và khung nhôm do các đối tượng đã bán.
Tại các điểm thu mua phế liệu.
Tổng giá trị tài sản bị thiệt hại hàng chục triệu đồng.
Công an phường Trương Quang Trọng lập hồ sơ ban đầu.
Và tiếp tục xác minh làm rõ.
Đây là thủ đoạn trộm manh động, liều lĩnh, gây bức xúc cho người dân.
Công an phường thông báo ai là bị hại hoặc người có liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản.
Hoặc các hành vi vi phạm pháp luật khác của các đối tượng trên.
Đề nghị liên hệ cơ quan công an phường Trương Quang Trọng để thông tin giải quyết.
Hiện nay trên địa bàn phường 4 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Xuất hiện một số người giả danh cán bộ để bán thuốc phòng dịch.
Và thu phí của người dân 120.000 đồng.
Cơ quan chức năng phường 4 thông báo rộng rãi đến người dân cảnh giác trước hành vi nói trên.
Đồng thời đề nghị người dân lưu ý một số nội dung như là thông tin người truyền đạt.
Đến các hộ dân là không đúng sự thật.
Khi cơ quan chức năng tới làm việc thì cán bộ công chức sẽ có bảng tên và chức danh đầy đủ.
Người dân khi phát hiện các trường hợp tương tự, hãy gọi ngay cho công an phường.
Qua số điện thoại 02633 822 276 để được trợ giúp và xử lý.
một năm trăm linh hộp kẹo đồ chơi trẻ em và bốn trăm linh hộp kẹo đồ chơi trẻ em
Xúc xích đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lào Cai thu giữ.
Qua khám xét lô hàng tại địa chỉ tổ 4 phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trong các thùng và bao tải trên có chứa 1.500 hộp kẹo mút.
Kg xúc xích đông lạnh, tổng trị giá của lô hàng là 122 triệu đồng.
Chủ sở hữu số hàng này khai nhận số hàng hóa được mua trôi nổi trên thị trường.
Nhằm mục đích bán kiếm lời, lực lượng chức năng hiện đã tiến hành tạm giữ toàn bộ lô hàng trên.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.